Cơ quan ngôn luận của Bộ Y tế.
Với những thông tin được cập nhật liên tục, chúng tôi tự tin gửi tới quý vị những video mới nhất.
Liên quan đến diễn biến dịch bệnh COVID-19 trên cả nước.
Kể từ đầu dịch đến nay, Việt Nam có 501.649 ca mắc COVID-19, đứng thứ 53 trên 222 quốc gia và vùng lãnh thổ.
Trong khi với tỷ lệ số ca nhiễm trên 1 triệu dân, Việt Nam đứng thứ 161 trên 222 quốc gia và vùng lãnh thổ.
Bình quân cứ 1 triệu người có 5.103 ca nhiễm.
Đợt dịch thứ tư từ ngày 27 tháng 4 năm 2021 đến nay. Số ca nhiễm mới ghi nhận trong nước là.

trong đó có hai trăm sáu mươi bảy tám trăm chín mươi bốn bệnh nhân đã được công bố khỏi bệnh
Có 10 trên 62 tỉnh thành phố đã qua 14 ngày không ghi nhận trường hợp nhiễm mới trong nước.
Quảng Ninh, Bắc Cạn, Tuyên Quang, Lai Châu, Hòa Bình, Yên Bái, Hà Giang, Thái Nguyên, Điện Biên, Vĩnh Phúc.
Có 5 tỉnh thành phố không có ca lây nhiễm thứ phát trên địa bàn trong mười bốn ngày qua.
Thái Bình, Hải Phòng, Phú Thọ, Con Tum, Hà Nam.
Tỉnh thành phố ghi nhận số mắc cao là thành phố Hồ Chí Minh.
241 tám mươi bốn, Bình Dương 126 408, Đồng Nai 26 314, Long An 23 785.
Tiền Giang 10.290. Tình hình điều trị bệnh nhân covid mười chín.
Số bệnh nhân khỏi bệnh.
Bệnh nhân đã được công bố khỏi bệnh trong ngày ba tháng 9 là 11 344, nâng tổng số ca được điều trị khỏi là 270.664.
Theo thống kê sơ bộ, số bệnh nhân nặng đang điều trị là 6 490.
Trong đó thở oxy qua mặt nạ là 4.122, thở oxy dòng cao HFNC 1.295, thở máy không xâm lấn 179, thở máy xâm lấn 867, ECMO 288.
Số bệnh nhân tử vong.
Tổng số ca tử vong do COVID-19 tại Việt Nam tính đến nay là 12.446 ca, chiếm tỷ lệ 2,5% so với tổng số ca mắc và cao hơn 0,4% so với tỷ lệ tử vong do COVID-19 trên thế giới là.
2,1. Tình hình xét nghiệm.
Số lượng xét nghiệm từ 27 tháng 4 năm 2021 đến nay đã thực hiện là 16.063.195 mẫu cho 37.033.557 lượt người.
Tình hình tiêm chủng vaccine covid mười chín.
Tổng số liều vaccine COVID-19 đã được tiêm là 20 831 478 liều, trong đó tiêm một mũi là 17 872 356 liều, tiêm mũi 2 là 2 959 122 liều. Thành phố Hồ Chí Minh đề xuất xem xét bổ sung hai thuốc Remberin và Cytoflavin vào phác đồ điều trị cho F0. Đây là thuốc dự kiến được viện trợ của công ty Polisan Nga để phục vụ.
tổng số ca tử vong do covid mười chín tại việt nam tính đến nay là mười hai bốn trăm bốn mươi sáu ba trăm năm mươi bảy lượt người
Tổ chức buổi họp báo nhằm cung cấp thông tin về tình hình dịch bệnh trên địa bàn.
Tại buổi họp báo, ông Phạm Đức Hải, Phó trưởng ban chỉ đạo phòng chống covid mười chín.
Tp hcm tiếp tục công bố những dấu hiệu đáng mừng.
Cụ thể trong ngày ba tháng 9, toàn thành phố có 4.172 bệnh nhân mắc covid mười chín xuất viện.
Cao nhất trong vòng hơn một tháng qua.
Trong đợt dịch thứ tư bắt đầu từ ngày 27 tháng 4 đến nay.
Tp hcm đã có tổng cộng 232.585 trường hợp nhiễm SARS-CoV-2 được công bố.
Ngành y thành phố đang điều trị 41 470 bệnh nhân covid mười chín.
Trong đó có 2 915 bệnh nhân covid mười chín là trẻ em dưới mười sáu tuổi.
Bệnh nhân nặng đang thở máy và 20 bệnh nhân cần can thiệp ecmo.
Trong những ngày gần đây, tình hình dịch bệnh tại tp hcm đã có nhiều dấu hiệu khả quan.
Ngày hai tháng 9, thành phố ghi nhận số ca mắc covid mười chín được điều trị khỏi và xuất viện sẽ tăng cao.
Số bệnh nhân tử vong đã giảm sâu.
Tp hcm sẽ tiếp tục nâng cao năng lực của chiến lược điều trị f tại nhà.
Việc điều trị tại nhà được thực hiện bằng nguồn lực của 411 trạm y tế lưu động.
312 trạm y tế phường, xã, thị trấn.
Thưa quý vị, những thông tin mới nhất liên quan đến dịch bệnh COVID-19.
Sẽ được báo Sức khỏe và Đời sống liên tục cập nhật.
Và quý vị hãy nhớ rằng trong hoàn cảnh này, cập nhật liên tục thông tin.
Lắng nghe cảnh báo từ Bộ Y tế và cơ quan chức năng để bảo vệ chính bạn và cộng đồng.
Để xây dựng và phát triển kênh, chúng tôi rất mong nhận được những ý kiến đóng góp của tất cả cộng đồng.
Hãy like, subscribe, bấm chuông để theo dõi những video tiếp theo của báo Sức Khỏe và Đời Sống.
Cơ quan ngôn luận của Bộ Y tế các bạn nhé.
Xin chào và hẹn gặp lại các bạn ở những tin tức COVID-19 tiếp theo.